cũng không kém phần lo lắng vì nguồn nước không đảm bảo cho việc chữa cháy một khi hòa hoạn xảy ra
tình hình ở đây thì rất lo
năm nay sao hạn hán quá nhiều nguồn nước thì hình như cạn dần
về phương hướng để phòng cháy thì mở hộ gia đình thì trang thiết bị bình chữa cháy

Trước diễn biến tình hình thời tiết khắc nghiệt như hiện nay.
Các tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Tại các địa bàn đã liên kết nhau đầu tư mua sắm trang thiết bị mới.
Bên cạnh đó thường xuyên vận động các phương tiện chữa cháy sẵn có.
Với những gia đình có ao hồ lớn để nuôi cá với dung tích hàng chục mét khối nước đã dự trữ sẵn.
Phòng ngừa khi có sự cố xảy ra thì có thể sử dụng để chữa cháy cho khu dân cư.
Cũng lo chứ anh, tại vì nếu mà bên phòng cháy cháy nếu không có nguồn nước sử dụng thì.
Cái đó mình cũng đáng lo ngại nhất đó.
Thì vấn đề bây giờ hạn hán thì phải chịu thôi.
Tình hình chung mà.
Nhưng mà bên xã thì cũng có đề cập tới vụ cháy nổ thì trang bị cho những người dân một bình chữa cháy.
Có những người có điều kiện thì hai ba bình.
Bên cạnh sự chuẩn bị sẵn sàng để đối phó với thời tiết nắng nóng khô hạn kéo dài của người dân.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Cà Mau.
Kết hợp cùng lực lượng cơ sở chủ động triển khai, thành lập các tổ công tác.
Thường xuyên đến các địa bàn bị ảnh hưởng, hướng dẫn cho các thành viên các tổ liên gia phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Sử dụng hiệu quả các loại phương tiện chữa cháy thông dụng.
Đồng thời kiểm tra các trang thiết bị để từ đó kịp thời nhắc nhở.
Chấn chỉnh những hạn chế trong việc bảo quản để sử dụng được hiệu quả hơn.
Thì cũng khuyến cáo bà con nên chuẩn bị sẵn sàng về lực lượng.
Cũng như chuẩn bị về phương tiện tại cơ sở, tại nhà mình.
Và liên kết chặt chẽ với các.
Tổ liên gia địa phương đã được xây dựng cũng như chính quyền địa phương.
Để tăng cường công tác phòng cháy cháy, vừa chuẩn bị về con người.
Và đảm bảo được lực lượng và phương tiện tại chỗ đó.
Dự báo nắng nóng sẽ còn kéo dài trong thời gian tới, mức độ khô hạn sẽ dữ dội hơn.
Chính vì vậy, hơn lúc nào hết, vai trò của các tổ liên gia về phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở là vô cùng quan trọng.
Cũng trong thời gian này, tại các tỉnh thành phố phía Nam.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tổ chức diễn tập nhiều tình huống.
Để người dân nâng cao ý thức, nhận thức trong phòng cháy chữa cháy.
Một buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại một trung cư đóng trên địa bàn xã Phước Kiểng, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Buổi diễn tập huy động sự tham gia của 34 phương tiện cơ giới chữa cháy.
Cứu hộ chuyên dụng và hơn 200 người tham gia.
Tuy nhiên, buổi diễn tập quy mô cấp quận huyện này dù đã thông báo trước.
Nhiều ngày cho cư dân, nhưng số lượng tham gia, theo dõi lại chưa cao. Qua đây thì tôi cũng muốn động viên những người ở trong chung cư hoặc ngoài chung cư xem buổi thực tập này thì nên tham gia đầy đủ là tốt nhất. Còn không được lơ ra vì chung cư cũng đã báo cáo ba.
Nay rồi, nhưng có một số vẫn rất chủ quan vì công việc hoặc là gì công việc hoặc là vì yếu tố nào đấy, nhưng mong rằng là mọi người đều nên có bớt thời gian để tham gia vụ này. Trong quá trình diễn tập thì ở cư dân chúng tôi là đã có được những cái kinh nghiệm.
Và những cái giữ được cái sự bình tĩnh trong quá trình thoát nạn.
Và cái đội phòng cháy cơ sở là qua đó cũng là rút ra được những cái bài học.
Những tình huống để mà có thể xử lý được ngay tại chỗ.
Bởi vì như quý vị cũng biết.
Thời gian vàng ban đầu nó rất là quan trọng.
Cư dân chúng ta, cái số lượng người tham gia không được nhiều.
Theo thống kê của chúng tôi thì nó khoảng dưới 15.
Và cái số lượng đó nó không phải là nhiều.
Đó là một cái trăn trở của chúng tôi.
Và tôi mong rằng không những cư dân của Hoàng Ân Go House.
Tất cả cư dân của các chung cư khác nên ý thức rõ cái chuyện này.
Bởi vì nó ảnh hưởng đến cái an toàn tính mạng.
Như tài sản của chính mình và chính gia đình mình.
Tại Bạc Liêu, Công an tỉnh Bạc Liêu đang chú trọng công tác phòng ngừa.
Cháy nổ tại các cơ sở kinh doanh.
Bên cạnh việc các chủ cơ sở tự đầu tư trang thiết bị và xây dựng phương án phòng cháy chữa cháy.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy các cấp thường xuyên tổ chức tuyên truyền đến từng hộ dân.
Trong việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn vận động chủ cơ sở sắp xếp hàng hóa gọn gàng ngăn nắp, không che chắn lối ra vào.
Thường xuyên tự kiểm tra các thiết bị điện, đồng thời hướng dẫn chủ cơ sở các biện pháp xử lý tình huống.
Cách thoát nạn khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Công tác phòng cháy chữa cháy thì có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đối với bản thân, gia đình và những người xung quanh.
Nếu mà để xảy ra cháy nổ thì mang thiệt hại rất là lớn.
Nên chúng tôi rất là cẩn trọng trong việc phòng cháy chữa
Nổ trong mà buôn bán kinh doanh thì nhập hàng về đủ bán.
Không có tích trữ hàng, sắp xếp gọn gàng ngăn nắp.
Không có để những cái đồ gần dễ cháy, gần cái nơi nguồn nhiệt.
Rồi nhà thì cũng có chuẩn bị bình chữa cháy xách tay để kịp thời dập lửa khi mà có cháy nổ xảy ra.
Để tăng cường công tác phòng chống cháy nổ trên địa bàn phường 3.
Công an phường 3 đã phối hợp với lực lượng bảo vệ dân phố đến từng hộ gia đình sản xuất kinh doanh.
Tuyên truyền các quy.
Định của pháp luật về công tác phòng chống cháy nổ.
Rồi vận động người dân là thực hiện các biện pháp phòng chống phòng cháy chữa cháy.
Rồi là trang bị các công cụ, phương tiện.
Nhất là bình chữa cháy xách tay để kịp thời là xử lý các tình huống khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Qua đó là đã nâng ý thức trách nhiệm của người dân.
Nhất là chủ cơ sở sản xuất kinh doanh trong công tác phòng chống cháy nổ.
Góp phần là bảo vệ tính mạng, sức khỏe, rồi tài sản là cho mình và cho những người xung quanh.
Có thể thấy rất nhiều giải pháp phòng ngừa đảm bảo an toàn cháy nổ.
Ứng phó với diễn biến thời tiết nắng nóng gay gắt như hiện nay.
Đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy các tỉnh phía Nam tập trung triển khai sâu rộng tại các địa bàn dân cư.
Bởi trên thực tế.
Diễn biến thời tiết khu vực này vẫn tiếp tục có nắng nóng kéo dài.
Do vậy cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào và ở đâu.
Việc người dân nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy chính là biện pháp phòng ngừa hiệu quả nhất.
Thông tin sàng lọc các nguyên nhân cháy tại các hộ gia đình trong chuyên mục Bạn nên biết hôm nay.
Sẽ giúp quý vị và các bạn có thể tự kiểm tra, ra soát và điều chỉnh để đảm bảo an toàn cho chính gia đình mình.
Và thông tin này cũng khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.